Ngày 19 tháng 12 năm 1946, hưởng ứng lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Quân và dân các dân tộc tỉnh Thái Nguyên đã thực hiện tiêu thổ kháng chiến, phá đường hủy cầu.
Dỡ nhà với ý chí quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh, bằng mọi giá bảo vệ cơ quan đầu não của chính phủ đặt tại thủ đô gió ngàn.
Tiếp nối tinh thần đó, trong thời kỳ xây dựng đất nước, sau 74 năm, mảnh đất Thái Nguyên đã trở nên đàng hoàng hơn.
To đẹp hơn, đúng như lời tiên đoán của người.
Đây là công trình điện xóm Cao Biển, xã Phú Thượng, huyện Võ Nhai mới được đưa vào sử dụng trong quý 3 năm nay.
Công trình nằm trong dự án cấp điện nông thôn tỉnh Thái Nguyên giai đoạn 2016.
Được triển khai thực hiện trên địa bàn 5 huyện với tổng mức đầu tư trên 207 tỷ đồng.
Với việc hoàn thành dự án này, tỉnh Thái Nguyên đã đạt được mục tiêu xóa xóm bản trắng về điện.
Theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19 đã đề ra.
Khi được Đảng, Nhà nước quan tâm tạo điều kiện mà.
Kéo đường điện vào xóm Cao Biền thì bản thân tôi cũng như là toàn thể bà con nhân dân xóm Cao Biền.
Rất chi là vui mừng, phấn khởi.
Cái điều đó là cái niềm ao ước bấy lâu nay của bà con nhân dân xóm Có Biển.
Thời gian qua, tỉnh Thái Nguyên đạt tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân 11,1% một năm.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch mạnh mẽ theo hướng công nghiệp hóa.
Thu ngân sách tăng trưởng ở mức cao, kim ngạch xuất khẩu tăng bình quân 13,1%.
Một năm.
GDP bình quân đầu người đạt 90 triệu đồng một người một năm.
Toàn tỉnh hiện có 103 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Trên 9 đơn vị cấp huyện hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Xã đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu.
Chất lượng cuộc sống của đại bộ phận nhân dân ngày càng được cải thiện và nâng cao.
Những thành tựu mà Đảng bộ tỉnh Thái Nguyên đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua là hết sức to lớn.
Và nó đã góp phần tạo nên một cái vị thế mới cho tỉnh Thái Nguyên.
Đạt được những cái thành tựu đó.
Thì dựa vào cái sự đồng lòng chung sức, đoàn kết nhất trí của Đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh Thái Nguyên.
Và những cái kết quả, những cái thành tựu đã đạt được trong nhiều nhiệm kỳ vừa qua.
Những thành tựu đó là động lực to lớn để Thái Nguyên hướng tới nhiệm kỳ mới.
Tiếp tục tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả, bảo đảm quốc phòng, an ninh.
Huy động sử dụng hiệu quả các nguồn lực.
Nâng cao toàn diện đời sống.
Nhân dân các dân tộc trong tỉnh.
Xây dựng Thái Nguyên trở thành một trong những trung tâm kinh tế công nghiệp hiện đại.
Của khu vực Trung Du, miền núi phía Bắc và vùng thủ đô Hà Nội vào năm 2030.